Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay, thứ sáu ngày 16 tháng 12 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin chính có trong chương trình. Công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Độc. Trong phần tin thời sự quốc tế, triển vọng mới cho mối quan hệ Nga-Nhật Bản. Mexico phát hiện hai đường hầm ma túy xuyên biên giới.
Sau đây là nội dung chi tiết của chương trình.
Và công tác chủ động ứng phó, giảm thiểu thiệt hại, ổn định đời sống nhân dân trong và sau lũ.
Nội dung công điện Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết, mưa lũ.
Tổ chức dự báo, cung cấp thông tin kịp thời.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố triển khai các biện pháp ứng phó với mưa lũ trên địa bàn theo phương châm 4 tại chỗ và cấp báo động.
Chủ động xử lý các tình huống, sự cố phát sinh trong và sau mưa lũ, khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Bộ Y tế chỉ đạo các đơn vị trực thuộc và lực lượng y tế cơ sở sẵn sàng lực lượng, cơ số thuốc dự phòng, kịp thời xử lý hỗ trợ địa phương khi có yêu cầu.
Bộ Công Thương chỉ đạo kiểm tra, vận hành an toàn, hiệu quả các hồ chứa thủy điện, góp phần cắt giảm lũ cho hạ du, không để xảy ra lũ nhân tạo, vận hành an toàn hệ thống lưới điện và bảo đảm cung cấp điện.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo địa phương kiểm tra, vận hành bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập, góp phần cắt giảm lũ cho hạ du. Chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo vệ sản xuất nông nghiệp, chuẩn bị phương án phục hồi sản xuất ngay sau khi lũ rút.
Bộ Giao thông Vận tải sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện tại các khu vực sung yếu để kịp thời khắc phục nhanh các sự cố sạt lở, bảo đảm giao thông thông suốt.
Bộ Công an bảo đảm an ninh trật tự vùng bị thiên tai, chủ động cấm phương tiện giao thông hoạt động trên các tuyến đường, khu vực bị ngập sâu, sẵn sàng hỗ trợ sơ tán nhân dân, phối hợp thực hiện nhiệm vụ cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
bộ giao thông vận tải sẵn sàng lực lượng vật tư phương tiện tại các khu vực sung yếu để kịp thời khắc phục nhanh các sự cố sạt lở bảo đảm giao thông suốt
Đã cứu giúp và bảo vệ an toàn tuyệt đối cho các cháu học sinh trong khi lũ về nhanh gây ngập lụt nghiêm trọng tại trường.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa gửi thư khen các cô giáo trường mầm non xã An Hiệp, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Trong thư, Thủ tướng viết: "Tôi rất xúc động được biết tin trong ngày 13 tháng 12 năm 2016, với lòng dũng cảm, trách nhiệm và tình người sâu sắc.
Các cô giáo trường mầm non xã An Hiệp và người dân địa phương đã cứu giúp và bảo vệ an toàn tuyệt đối cho các cháu học sinh trong khi lũ về nhanh, gây ngập lụt nghiêm trọng tại trường.
Thật cảm động trước suy nghĩ của các cô giáo, thà cô chết chứ không để trò chết.
Thay mặt chính phủ, tôi gửi lời biểu dương khen ngợi các cô giáo trường mầm non xã An Hiệp và người dân địa phương đã tham gia cứu giúp các cháu.
Mưa lớn nhiều ngày liên tiếp.
Đến 12 giờ ngày 13 tháng 12, khi vừa cho cháu.
Ăn trưa xong cũng là lúc mưa càng nặng hạt, nước lũ tràn xối xả vào trường mầm non An Hiệp.
Bị lũ phong tỏa đột ngột, các giáo viên của trường gọi điện thoại cho phụ huynh để đón các cháu về.
Tuy nhiên, còn 17 em và 4 giáo viên bị mắc kẹt tại phòng học vì đường vào trường ngập sâu trong nước lũ.
Không thể tự thoát khỏi vòng vây của lũ dữ ngày càng lên cao đột biến, ngập phòng học gần 2 mét.
Các cô giáo đã nhanh trí kê bàn ghế để các cháu đu vào song cửa sổ lớp học và cho một số cháu đu lên người mình để tránh lũ.
Đồng thời gọi điện thoại liên lạc với người thân, kêu cứu người dân xung quanh và các lực lượng cứu hộ.
Phụ huynh là đón rước cháu là được 18 cháu.

bắt đầu đẩy ra ở đây mới đẩy qua cái lưới kia đẩy xuống một cái
một lần một thùng xốp bảy cháu lần hai tám cháu rồi sau vô cứu bốn cô ra tiếp
Trước tình hình quá nguy cấp, một số thanh niên địa phương đã không sợ nguy hiểm.
Bơi vào trường, lấy mái che khu vui chơi trẻ em bằng sắt.
Có hình thú nóc nhà như cái thúng đi biển và thùng xốp trong trường cho các em ngồi vào.
Đưa các em ra ngoài an toàn.
Tình hình là nước lớn nên là mấy em nó ra không được nên là mắc kẹt ở trong phòng.
Nên là mấy anh em là năm sáu anh em đã cùng xúm nhau.
Đến cái chuyện là cái thiệt hại của mình.
Chủ yếu là lo tính mạng của mọi người là đảm bảo là an toàn là tốt.
Ghi nhận hành động dũng cảm của các thanh niên.
Tỉnh đoàn và Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Phú Yên đã tuyên dương tặng bằng khen đột xuất cho 7 thanh niên.
Có thành tích xuất sắc trong công tác tham gia cứu nạn, cứu hộ.
Các cô và trò trường mầm non An Hiệp gồm Bùi Xuân Đồng, Nguyễn Xuân Luân, Trần Quốc Hận, Tô Giang Lam, Võ Văn Đức, Tô Hoài, Nguyễn Văn An đều thường trú tại xã An Hiệp, huyện Tuy An.
Thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn Quảng Nam cho biết.
Do ảnh hưởng không khí lạnh tăng cường, từ ngày 11 đến nay, địa bàn tỉnh đã xảy ra mưa lớn trên diện rộng với tổng lượng mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm.
Một số địa phương có lượng mưa lớn hơn 500 mm.
Riêng tại Hiệp Đức mưa đến 700 mm.
Mưa lớn đã làm hơn 700 ngôi nhà bị ngập, 4.000 hecta rau màu bị hư hại, một người chết.
Mưa lớn kéo dài trong những ngày qua ở khu vực miền núi, kèm theo các hồ chứa thủy điện từ thượng nguồn đổ về, làm cho vùng hạ du bị ngập nặng.
Báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh thì toàn tỉnh hiện có 716 ngôi nhà bị ngập.
Mưa lũ đã làm cho gần 4.000 hecta hoa màu ở Đại Lộc, Điện Bàn, Quế Sơn, Hội An.
Tuyến quốc lộ 40B và nhiều tuyến đường giao thông trên địa bàn tỉnh bị sạt lở, hư hỏng nặng.
Một người dân ở xã Bình Nam, huyện Thăng Bình bị nước lũ cuốn trôi.
Theo thông tin của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, hiện có 5 tàu xa bờ với 113 lao động đang hoạt động ở khu vực quần đảo Trường Sa.
Trên địa bàn tỉnh vẫn còn mưa lớn ở nhiều nơi, mực nước trên các sông đang dâng cao.
Mực nước trên sông Vu Gia tại Ái Nghĩa vào chiều ngày 15 tháng 12 ở dưới mức báo động 3 0,04 m, trên sông Thu Bồn ở mức báo động 2.
Hiện có 4 hồ thủy điện đang xả lũ với lưu lượng từ 275 đến 688 mét khối trên giây.
Tính đến thời điểm hiện tại trên địa bàn tỉnh Quảng Nam, mưa lớn trên diện rộng cùng với lượng nước từ các hồ chứa thủy điện xả về đã khiến nhiều khu dân cư bị cô lập.
Do ảnh hưởng của mưa lớn cộng với việc các thủy điện Đắc Mi, A Vương.
Sông Bung Bốn xả lũ trong những ngày qua đã khiến nước lũ trên sông Vu Gia, đoạn chảy qua địa bàn huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam dâng cao.
Ở mức sấp xỉ báo động 3. Hầu hết các tuyến đường ngập sâu trong nước đã khiến đời sống của người dân gặp nhiều khó khăn.

Tính mạng và tài sản của người dân, chính quyền các cấp của huyện đã bố trí các lực lượng canh gác, chốt chặn tại những tuyến ngập sâu, không cho người và phương tiện qua lại.
Hiện nay cái tình hình giao thông trên cái địa bàn huyện thì qua cái đợt lũ này thì hầu hết là bị chia cắt hết.
Như các cái vùng từ Đại Đồng đi Đà Nẵng là chúng tôi bị chia cắt, rồi từ qua vùng B là bị chia cắt, rồi khu vực vùng C là giữa thị trấn và Đại Thị cũng đang bị chia cắt.
Trên các cái điểm ngập sâu này thì chúng tôi đang.
Chỉ đạo cho các địa phương, nhất là lực lượng công an, quân sự phải chốt chặn, đảm bảo khi ngập sâu là không cho qua lại để đảm bảo tính mạng cũng như tài sản của bà con.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình mưa lũ, Ủy ban nhân dân huyện Đại Lộc đã cho học sinh trên địa bàn nghỉ học để bảo đảm an toàn.
Đồng thời đã chỉ đạo các đơn vị địa phương chủ động ứng phó và khắc phục nhanh hậu quả sau khi nước rút, giúp nhân dân ổn định sản xuất và sinh hoạt.
Chiều qua 15 tháng 12, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, trời vẫn tiếp tục có mưa to đến rất to.
Tại khu vực đường Trần Hưng Đạo, sau trận mưa lớn vào buổi sáng, bất ngờ xuất hiện một điểm sụt lún sâu khoảng 2,5 mét trên chiều dài hơn 6 mét.
Do mảnh nước phun lên rất mạnh nên khu vực sụt lún ngày càng lan rộng, đe dọa đến sự an toàn của những ngôi nhà xung quanh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Định đã có mặt tại hiện trường để sơ tán người dân và xử lý sự cố.
Nguyên nhân ban đầu có thể do trước đó phía dưới những ngôi nhà này còn.
Tồn tại một đường ống thoát nước ra đầm Thị Nại. Mưa lũ đã khiến đường ống thông trở lại và xối nước xuống nền đất gây sụt lún.
Trong những ngày qua tại thành phố Quy Nhơn liên tục có mưa to nên lượng nước thoát qua đường ống này ngày càng nhiều, dòng chảy càng lớn, gây ra sụt lún lan rộng.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Hà Tĩnh tiêu hủy 275 tấn hải sản nhiễm độc.
Tỏi Trung Quốc tràn lan chợ Việt.
Tại buổi làm việc, tổ công tác đã nghe báo cáo của tỉnh Quảng Bình trong thời gian vừa qua.
Theo đó, sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Thời gian qua đã ảnh hưởng trực tiếp đến nền kinh tế xã hội và đời sống của người dân trong tỉnh.
Tổng giá trị thiệt hại tính đến ngày 30 tháng 11 năm 2016 là hơn 2.588 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, Tổ trưởng Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ Mai Tiến Dũng chỉ đạo đối với số hải sản hơn 500 tấn đã bị tiêu hủy thì chậm nhất đến ngày 20 tháng 10, tỉnh Quảng Bình phải trả tiền bồi thường cho các doanh nghiệp.
Số còn lại hơn 2.600 tấn hải sản được chứng nhận đạt tiêu chuẩn an toàn.
Kê khai để bồi thường, hỗ trợ tiêu thụ mức 30% giá trị lô hàng và sớm trả tiền bù giá cho doanh nghiệp trước ngày 25 tháng 12, bảo đảm chính xác và đúng đối tượng.
Sau nhiều tháng lưu kho, toàn bộ số hải sản nhiễm cadimi không bảo đảm an toàn thực phẩm tại các kho đông lạnh tỉnh Quảng Bình đã được lực lượng chức năng tiến hành tiêu hủy.
Bên cạnh niềm vui vì đã giải phóng được các kho hàng tồn đọng đã lâu, thì nhiều doanh nghiệp kinh doanh hải sản đông lạnh vẫn còn trăn trở khi chưa biết mức giá bồi thường.
Cũng như việc lúc nào có thể nhận tiền bồi thường để có vốn tái sản xuất, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là kho đông lạnh của công ty trách nhiệm hữu hạn Biển Khơi tại cảng cá Nhật Lệ, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Cơ sở này có 40 tấn hải sản gần bờ không an toàn do ảnh hưởng của sự cố môi trường biển hồi tháng 4. Việc tiêu hủy toàn bộ số hải sản trên là mong mỏi của đơn vị này suốt nhiều tháng qua.
Giải quyết được hàng tồn đọng thì giải phóng được cái lượng hàng để giải phóng kho. Cái thứ nhất, cái thứ hai là sẽ có một nguồn vốn để quay vòng.
Còn tại kho đông lạnh của công ty trách nhiệm hữu hạn Đức Hiếu, hoạt động tiêu hủy hải sản không an toàn cũng được tiến hành khẩn trương trong những ngày qua.
Tại đây, lượng hải sản không an toàn được lực lượng chức năng tiến hành tiêu hủy lên tới 163 tấn.
Việc chưa nhận được mức giá và tiền bồi thường khiến doanh nghiệp này gặp nhiều khó khăn cho vụ thu mua cá phục vụ Tết Nguyên đán sắp tới. Sau đây chúng tôi.
Rất mừng nhưng mà cũng lo, lo ở cái chỗ chúng tôi là không biết là thời gian bao lâu, là cái giá cả như thế nào, cái giá cả cái tiêu hủy như thế nào.
Rồi là mong muốn là sau khi tiêu hủy này thì các cấp các ngành là cũng là tạo điều kiện đồng vốn, trả lại đồng vốn để cho doanh nghiệp gọi là tiếp tục kinh doanh để mà có hàng sạch.
Hiện nay thì chúng tôi đã xây dựng cái định mức gửi ra cho Bộ Tài chính và Bộ Công Thương, và tất cả các cái biên bản mà để làm về doanh nghiệp là chúng tôi là thống kê theo đúng các cái danh mục.
Rồi các cái loại mà hải sản mà đã xây dựng đơn giá để đảm bảo khi mà trung ương có cái đơn giá cái thì chúng tôi sẽ áp giá và tính ra là cái tiền là bồi thường cho các doanh nghiệp và khẩn trương là thực hiện cái việc bồi thường kịp thời cho doanh nghiệp.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán, thời điểm được coi là sôi động của thị trường cá biển.
Tuy nhiên, nếu không sớm được nhận tiền bồi thường thì việc thu mua cá cuối năm của bà con ngư dân sẽ gặp không ít khó khăn.
Do đó việc áp giá đền bù cũng.
Như giải ngân tiền bồi thường cho các đối tượng chịu ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển cần được các cấp, các ngành triển khai sớm trong thời gian tới.
Cũng trong chiều qua, Ủy ban Nhân dân huyện Lộc Hà vừa phối hợp với các cơ quan chức năng ở tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức tiêu hủy 275 tấn hải sản bị nhiễm độc cadimi và phenol trên địa bàn.
Các lực lượng chức năng ở Hà Tĩnh đã bốc dỡ toàn bộ số hải sản không bảo đảm an toàn tại các cơ sở đã niêm phong trước đó ở Lộc Hà đến bãi rác cụm công nghiệp Lộc Hà tại xã Hồng Lộc, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh để tiêu hủy theo hình thức chôn lấp đất, giải vôi và phun thuốc khử khuẩn Chloramin B.
Toàn bộ số hải sản được đưa đi tiêu hủy lần này có khối lượng 275 tấn. Đây là những sản phẩm hải sản được phát hiện nhiễm độc và niêm phong từ tháng 10 năm 2016.
Khi có kết quả xét nghiệm phân tích của Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm Trung ương trước sự giám sát nghiêm ngặt của lực lượng chức năng.
Theo công văn số 373 TP VPCP ngày 16 tháng 11 năm 2016 của Văn phòng Chính phủ về các giải pháp ổn định đời sống và sản xuất, kinh doanh cho nhân dân 4 tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường.
Toàn bộ hải sản bị nhiễm độc không bảo đảm an toàn thực phẩm buộc tiêu hủy nói trên sẽ được bồi thường 100% giá trị.
Vừa qua, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã có yêu cầu chỉ đạo bảo hiểm xã hội tại các tỉnh, thành phố trên cả nước gấp rút rà soát và bàn giao 5 triệu sổ bảo hiểm cho người lao động.
Theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội trong năm 2016. 7 triệu sổ còn lại phải được rà soát kỹ lưỡng, hoàn thiện đến đâu trả cho người lao động đến đó.
Theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội, người lao động có quyền được cấp, quản lý và có trách nhiệm bảo quản sổ bảo hiểm xã hội.
Hiện tổng số bảo hiểm xã hội đã cấp là trên 12 triệu sổ, bao gồm 7 triệu sổ bìa cứng và 5 triệu sổ tờ rơi.
Tuy nhiên, qua quá trình quản lý, cả hai loại sổ này đều bộc lộ những bất cập.
Với sổ bìa cứng ghi bằng tay, dễ làm, cấp sổ kịp tiến độ nhưng còn sai sót trong quá trình ghi, khó bảo quản, không quản lý được cơ sở dữ liệu bằng công nghệ thông tin.
Còn sổ tờ rời đáp ứng được dữ liệu quản lý bằng công nghệ thông tin, hàng năm thông báo kịp thời, chính xác quá trình tham gia bảo hiểm xã hội cho người lao động, nhưng có nhược điểm là manh mún, khó quản lý, dễ thất lạc, nên số lượng sổ xin in lại khi giải quyết chế độ còn chiếm tỷ lệ cao.
Sổ bảo hiểm xã hội thì đợt này là bàn giao cho người lao động ấy và giữ và quản lý. Thì theo luật định thì báo cáo đồng chí là bắt đầu từ 2016.
Và chúng tôi quyết tâm là phấn đấu làm sao là kết thúc theo như.
Thủ trưởng của ngành ấy thì cố gắng 2019, thế nhưng mà các đồng chí lãnh đạo của ngành phụ trách trực tiếp thì yêu cầu là ban phải tổ chức thực hiện làm sao là cuối 2018 phải kết thúc.
Thì báo cáo với các đồng chí là hiện nay là chúng tôi đang gấp rút.
Thì đến nay thì chúng ta làm cái gì nó phải có công tác chuẩn bị, ban hành quy định, quy trình và tìm ra những cái mà trong quy định của chúng ta còn chưa chứng thuận.
Thì hiện nay là về quy trình thu và cấp sổ thẻ thì anh Tộ và anh Đại đã xây dựng và trình tổng cho ủy ban.
Xin ý kiến trình tổng đốc.
Một quy trình thống nhất trong quản lý thu và quản lý sổ thẻ.
Là như vậy là chúng ta là hiện nay chúng tôi đã hoàn thành được cái cấp được cái mã định danh.
Hiện cơ quan bảo hiểm xã hội đang phối hợp với đơn vị bàn giao trực tiếp sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Sau khi thực hiện đúng các quy trình, việc báo cáo tình hình bàn giao sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động đối với Bảo hiểm xã hội huyện lập gửi Bảo hiểm xã hội tỉnh trước ngày 5 của tháng sau.
Đối với Bảo hiểm xã hội tỉnh, lập gửi Bảo hiểm xã hội Việt Nam trước ngày mùng 10 của tháng sau.
Hiệp hội Lương thực Lúa gạo Hàn Quốc gọi tắt là KRFA vừa tổ chức lễ khánh thành văn phòng đại diện tại vườn ươm công nghệ công nghiệp Việt Nam Hàn Quốc trong khu công nghiệp Trà Nóc 2, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Văn phòng khai trương tại Việt Nam nhằm thúc đẩy sự hợp tác giữa các doanh nghiệp gia công thực phẩm của Hàn Quốc và Việt Nam.
Cụ thể, sẽ cung cấp thông tin thị trường, cơ cấu phân phối, thực trạng nông nghiệp.
Nguyên liệu thực phẩm, khuynh hướng công nghiệp Việt Nam để xúc tiến đầu tư vào Việt Nam cho các doanh nghiệp là thành viên của KRFA.
Bên cạnh đó, cũng là cầu nối trong giao thương qua lại giữa các doanh nghiệp thực phẩm Việt Nam và Hàn Quốc, đưa ra phương án hợp tác về kỹ thuật và vốn để doanh nghiệp Việt Nam có thể hợp tác sản xuất sản phẩm với doanh nghiệp Hàn Quốc, giúp doanh nghiệp hai nước xuất khẩu sản phẩm của mình.
Bên cạnh đó, hai bên có thể cùng nhau nghiên cứu các công nghệ, phương pháp mới để góp phần làm tăng giá trị hạt gạo của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Những tiềm ẩn về chất lượng của các gia vị nhập từ Trung Quốc, trong đó có hành tỏi khô, đã được dư luận cảnh báo nhiều trong thời gian gần đây.
Mặc dù vậy, mặt hàng này từ lâu đã chiếm lĩnh hầu hết tại các chợ dân sinh ở nước ta và ngày càng được tiêu thụ mạnh hơn.
Để tìm hiểu thêm về vấn đề này, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự mà nhóm phóng viên của chúng tôi vừa thực hiện.
Chợ đầu mối Long Biên lúc 2 giờ sáng, đủ các loại mặt hàng được dồn về đây với số lượng lớn, trong đó hàng rau củ quả là loại mặt hàng khá nhộn nhịp, đủ chủng loại, nguồn gốc xuất xứ.
Nhưng theo quan sát của chúng tôi, chủ yếu được nhập từ Trung Quốc.
Tỏi khô cũng được tập kết một cách khẩn trương với số lượng rất lớn, ước tính lên đến hàng chục tấn mỗi đêm.
Từ nơi đây những mặt hàng như thế này được bán buôn đi các chợ dân sinh, người bán rong vỉa hè như thế này.
8 giờ 30 phút sáng, tại một khu chợ thuộc quận Cầu Giấy, Hà Nội, tại các sạp hàng bán lẻ, hành tỏi Trung Quốc cũng được bày bán la liệt khắp các góc chợ.
Tỏi hành Trung Quốc, đồ Trung Quốc bán mạnh hơn nhiều, tại vì giá thành nó hợp lý.
Dễ bóc, dễ làm, nó vừa túi tiền của dân.
Bọn em là sinh viên thì thường là quan tâm về giá nhiều hơn.
Tỏi mới hành có thấy mẫu mã nó đẹp đẹp rồi thì nhìn nó sạch sẽ thì mình mua thôi.
Hàng tỏi thì nói chung là cuối năm thì nó khan hiếm, nhưng thực sự là nó lại rất là đắt hàng.
Thì nếu mà hàng Việt Nam mình thì không đủ cung cấp cho thị trường.
Theo cơ quan chức năng của Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Năm 2015, khi lấy mẫu kiểm tra có phát hiện hai mẫu tỏi củ của Trung Quốc vượt ngưỡng.
Về hoạt chất thuốc bảo vệ thực vật, hoạt chất dithiocarbamate.
Cái hàng Trung Quốc thì nó sẽ rẻ hơn nhiều, nhưng mà mình cảm nhận là mình sợ.
Qua lâu dài thì đi xa thì có khi người ta có tẩm ướp.
Nhưng chị nghĩ là tẩm ướp không phải là tẩm ướp của người Trung Quốc đâu.
Không chỉ ở thị trường Việt Nam mà tỏi Trung Quốc cũng chiếm một thị phần rất lớn.
Tại các nước khác trong khu vực.
Đáng chú ý là trên cả thị trường Mỹ, Úc, tỏi Trung Quốc cũng ồ ạt nhập về.
Do đó mặt hàng này rất được nhiều tổ chức quan tâm soi xét.
Theo khảo sát của Hội An toàn thực phẩm Mỹ và Hiệp hội Công nghiệp tỏi Úc cảnh báo.
Đa số tỏi của Trung Quốc đều được phun hóa chất để ngưng mọc mầm.
Không những vậy, tỏi đã được tẩy trắng và ngăn chặn côn trùng.
Ngoài ra chúng còn được tưới bằng nước cống và khử trùng bằng methyl bromide trước khi xuất khẩu.
Tuy nhiên ở nước ta, cũng theo cơ quan chức năng của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thì tính đến tháng 11 năm 2016, chưa phát hiện ra mẫu tỏi củ nào của Trung Quốc vượt ngưỡng về hoạt chất thuốc bảo vệ thực vật.
Như vậy là có sự khác biệt giữa kết quả kiểm định của nước ta và các nước khác về hàm lượng chất bảo vệ thực vật.
Trên các mẫu tỏi nhập khẩu từ Trung Quốc.
Điều mà người dân quan tâm nhất hiện nay là cần có câu trả lời chính xác về vấn đề này.
Hội nghị khu vực quốc tế tiếng Nga ở các nước Đông Nam Á do Trung tâm.
Khoa học và Văn hóa Nga tại Hà Nội và Hiệp hội Giáo viên tiếng Nga và Văn học Nga quốc tế phối hợp tổ chức.
Hội nghị có sự tham dự của các nhà ngữ văn, nga ngữ học đầu ngành.
Các giảng viên tiếng Nga của các nước Việt Nam, Lào, Thái Lan, Myanmar, Campuchia, Nga.
Hội nghị nhằm hỗ trợ thiết lập quan hệ chuyên môn của các chuyên gia dạy tiếng Nga.
Tại các nước trong khu vực trong giai đoạn hiện nay.
Đồng thời là sân chơi cho quan hệ hợp tác nhân văn đa diện.
Trao đổi những kết quả nghiên cứu khoa học, phổ biến những kinh nghiệm giảng dạy tiên tiến.
Thảo luận những vấn đề cấp thiết trong việc giảng dạy tiếng Nga ngoài môi trường nước Nga.
Nhân dịp này, ban tổ chức cũng giới thiệu đến độc giả những tài liệu hữu ích.
Trong việc giảng dạy, học tập và nghiên cứu về tiếng Nga.
Mời quý vị và các bạn đến với phần tin thời sự quốc tế.
Triển vọng mới cho mối quan hệ Nga-Nhật Bản.
Mexico phát hiện hai đường hầm ma túy.
Xuyên biên giới.
Đây là một trong những sự kiện được dư luận thế giới chú ý nhất trong những ngày qua.
Nhà lãnh đạo nước Nga cho biết nội dung cuộc gặp giữa ông với Thủ tướng Shinzo Abe lần này.
Là bàn về thỏa thuận tranh chấp lãnh thổ.
Ngay trước thềm chuyến thăm tới Nhật Bản, Tổng thống Nga Putin đã bày tỏ mong muốn bình thường hóa quan hệ.
Một cách toàn diện, hy vọng có thể đạt được bước đột phá mới về thỏa thuận liên quan.
Đến quần đảo tranh chấp mà Nga gọi là Nam Kuri và Nhật Bản gọi là vùng lãnh thổ phương Bắc.
Vấn đề này đã trở thành rào cản lớn trong mối quan hệ giữa hai nước trong hơn 7 thập kỷ qua.
Tôi mong muốn trong cuộc gặp hôm nay có thể giải quyết những vấn đề bất đồng còn tồn tại giữa hai bên.
Thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ ngoại giao giữa Nga và Nhật Bản. Которым, как вы сказали, можно отдохнуть.
Tôi hy vọng buổi hội đàm của Tổng thống Putin sẽ diễn ra tốt đẹp trên tinh thần xây dựng. 11 年 ぶ り の 訪 日 を 私の故 郷 である。
Với quyết tâm cao nhất, hội nghị này sẽ chấm dứt được sự bất đồng giữa hai nước.長門 市 でお迎えできて 本 当に嬉 し く 思 います。
Mặc dù không có nhiều hy vọng về việc lãnh đạo hai nước sẽ dẹp bỏ được những bất đồng quan điểm.
Nhưng cuộc gặp lần này vẫn được kỳ vọng sẽ có tín hiệu khả quan trong quan hệ giữa hai nước.
Sau cuộc đàm phán, hai nhà lãnh đạo sẽ có một cuộc họp báo chung trước khi tham dự một diễn đàn kinh tế.
Giới quan sát đánh giá khả năng đột phá bế tắc trong vấn đề lãnh thổ vẫn rất mong manh.
Và mục tiêu của mỗi nước đặt ra với chuyến thăm là khác nhau.
Nga quan trọng đầu tư về kinh tế thương mại vào khu vực Viễn Đông.
Trong khi phía Nhật Bản hy vọng có bước tiến mới đối với vấn đề về chủ quyền lãnh thổ.
Tổng thống Mỹ Barack Obama vừa từ chối ký gia hạn lệnh trừng phạt chống Iran.
Tuy nhiên, ông cho phép ban hành đạo luật trừng phạt quốc gia Hồi giáo này.
Nhà Trắng cho biết Tổng thống Obama dự kiến ký gia hạn lệnh trừng phạt Iran thêm 10 năm.
Song vẫn chưa phê chuẩn văn bản này.
Tuy nhiên, theo thư ký báo chí của Nhà Trắng, ông John Earnest.
Tổng thống Obama đã quyết định cho phép ban hành đạo luật này.
Mà không cần có chữ ký của ông.
Theo hiến pháp Mỹ, sau khi Quốc hội thông qua dự luật.
Tổng thống có 10 ngày để ký, phủ quyết hoặc cho phép ban hành luật mà không cần có chữ ký.
Nếu Quốc hội vẫn họp.
Động thái trên của ông Obama không ngăn cản việc gia hạn lệnh trừng phạt Iran có hiệu lực.
Song lại đánh dấu nỗ lực của ông nhằm phản đối hành động của các nghị sĩ quốc hội.
Theo Nhà Trắng, việc gia hạn lệnh trừng phạt chống Iran là không cần thiết.
Bởi vì chính quyền vẫn có các quyền khác để trừng phạt Iran nếu cần thiết.
Và việc này có thể hủy hoại thỏa thuận hạt nhân giữa Iran và nhóm P5+1.
Trả lời phóng viên báo chí trước thềm cuộc họp thượng đỉnh Liên minh châu Âu EU diễn ra tại Bruxelles, Bỉ.
Thủ tướng Anh Theresa May đã kêu gọi các bên nỗ lực hơn để tiến trình London rời khỏi EU diễn ra suôn sẻ và có trình tự.
Đồng thời khẳng định Anh sẽ kích hoạt điều khoản 50 vào cuối tháng 3 năm 2020.
Theo Thủ tướng Anh Theresa May, quá trình đàm phán về một thỏa thuận thương mại.
Hậu Brexit giữa Anh và EU không thể kéo dài 10 năm.
Bà May khẳng định đây không phải là quan điểm của chính phủ Anh.
Trước thềm cuộc họp thượng đỉnh EU, bà May hoan nghênh lãnh đạo 27 nước thành viên của khối.
Sẽ nhóm họp để thảo luận công tác chuẩn bị cho tiến trình đàm phán Brexit.
Coi đây là vì quyền lợi của Anh và của các đối tác với London.
Cũng theo Thủ tướng May, Anh sẽ thực hiện đầy đủ trách nhiệm của mình.
Trong việc giải quyết vấn đề người di cư từ các nước Bắc Phi đổ về châu Âu.
Kể cả sau khi Anh rời khỏi liên minh này.
Một nhóm có 38 người Afghanistan bị trục xuất khỏi Đức đã về tới thủ đô Kabul.
Đây là nhóm người tị nạn đầu tiên bị trục xuất theo thỏa thuận đạt được giữa hai bên.
Sau khi đơn xin tị nạn của họ bị từ chối.
Theo hãng tin Reuters của Anh, chuyến bay chở người tị nạn Afghanistan, hầu hết là nam giới.
Từ Frankfurt của Đức đã hạ cánh an toàn xuống sân bay Kabul.
Theo người phát ngôn Bộ Nội vụ Đức, việc trục xuất người tị nạn Afghanistan về nước.
Được thực hiện theo thỏa thuận đạt được hồi tháng 10 vừa qua.
Cơ quan phụ trách người tị nạn Afghanistan sẽ giúp đỡ những người bị trục xuất trở về nhà.
Dự kiến chuyến bay tiếp theo đưa người tị nạn của quốc gia này bị trục xuất về nước.
Sẽ được thực hiện vào đầu tháng 1 tới.
Trong năm ngoái, đã có hàng nghìn người Afghanistan cùng dòng người tị nạn đến từ Trung Đông.
Và một số quốc gia khác tìm đường đến châu Âu.
Và đã trở thành nhóm người tị nạn lớn thứ hai tại Đức sau người tị nạn Syri.
Các lực lượng an ninh Mexico vừa thông báo đã phát hiện hai đường hầm vận chuyển ma túy.
Từ thành phố Tijuana của nước này.
Tới thành phố San Diego, bang California của Mỹ.
Hai tuyến đường ngầm này được băng đảng buôn bán ma túy khét tiếng Sinaloa sử dụng.
Để vận chuyển cocaine và cần sa từ Mexico vào Mỹ.
Giới chức cảnh sát Mexico cho biết đường hầm vận chuyển ma túy từ thành phố Tinawa.
Qua San Diego của Mỹ được đầu tư cả hệ thống quạt thông gió.
Nhằm phục vụ mục đích vận chuyển hàng cấm vào Mỹ, có chiều dài tới 800 mét.
Kể từ khi Mỹ và Mexico đẩy mạnh các nỗ lực trấn áp tội phạm ma túy.
Các tuyến đường hầm dưới lòng đất xuyên biên giới.
Trở thành lựa chọn số một đối với các tổ chức buôn bán ma túy.
Hàng chục tuyến đường ngầm đã được phát hiện dọc biên giới giữa hai quốc gia.
Trong suốt thời gian hai bên phối hợp triệt phá các băng nhóm tội phạm.
Ngoài ra, những tuyến đường hầm này còn phục vụ mục đích buôn người.
Và đưa người nhập cư trái phép vào Mỹ.
Đây được coi là một thách thức đối với chiến dịch xây dựng một bức tường ngăn cách.
Giữa biên giới Mỹ và Mexico của Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump.